Thưa quý vị, công tác đảm bảo an ninh trật tự phải được làm tốt ngay từ cơ sở.
Đây là phương châm quan trọng mà lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Luôn tập trung thực hiện và quán triệt với nhiều giải pháp cụ thể.
Trong những năm qua thì cùng với việc tăng cường công an chính quy về đảm nhiệm chức danh.
Công an xã tại tất cả các xã thị trấn trên toàn quốc.
Lực lượng công an nhân dân cũng đã nhận được sự giúp đỡ, ủng hộ rất lớn.
Từ chính quyền địa phương, từ nhân dân, từ lực lượng công an xã bán chuyên trách trước đây.
Vâng, thế nhưng hiện nay thì đang còn rất nhiều những khó khăn bất cập.
Có liên quan tới hành lang pháp lý để có thể kiện toàn, thống nhất và tạo mọi điều kiện.
Giúp cho lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Khi triển khai công an xã chính quy về 100% các xã thị trấn.
Toàn quốc có hơn 89.000 công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục sử dụng.
Trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Tuy nhiên hiện nay chưa có văn bản quy phạm pháp luật quy định cụ thể.
Về nhiệm vụ, chế độ, chính sách, đảm bảo điều kiện hoạt động đối với lực lượng này.
Chúng tôi đánh giá là nếu như được thông qua cái luật lực lượng tham gia đảm bảo trật tự an ninh tại cơ sở ấy.
Thì nó có một cái sự phối hợp rất là nhuần nhuyễn giữa công an chính quy.
Và lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Bởi vì sao?
Bởi vì là những đồng chí đó là sinh ra và lớn lên ở chính địa bàn.
Cái sự am hiểu về phong tục tập quán, về nếp sống, mọi khía cạnh cuộc sống.
Và bên cạnh đó là nắm bắt những thông tin, nắm tình hình đến từng thôn xóm.
Có thể nói là đến từng hộ gia đình.
Nó sẽ phần nào là phối kết hợp cùng với lực lượng chính quy.
Thì từ đó là tạo ra cái sức mạnh tổng hợp.
Để lực lượng công an chính quy cùng với lực lượng mà đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Phối kết hợp trong công tác.
Thì có thể nói là tạo ra một cái sức mạnh và cái hiệu quả rất là rõ rệt.
Trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Chúng ta phải thống nhất lại một đầu mối.
Để thống nhất một cái kế hoạch chương trình hành động chung.
Thống nhất nhiệm vụ chung để khắc phục tình trạng chồng chéo.
Thế rồi thì để cho nó tạo thành một cái đầu mối.
Thì bao giờ cái hiệu quả nó cũng.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn, nhưng với tinh thần trách nhiệm.
Có người đã gắn bó với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự hơn chục năm.
Người nhiều nhất cũng đã hơn 20 năm gắn bó.
Trở thành một lực lượng quan trọng trong bảo đảm an ninh trật tự tại các địa phương.
Từ ngày mà có cái lực lượng công an chính quy.
Để thay thế với cái lực lượng công an xã này.
Thì chúng tôi giờ là cũng chưa biết là ở cái phương diện nào của nhà nước.
Cũng chưa quy định.
Đấy, nên là cứ tạm thời là bây giờ vẫn đang mặc quần áo công an viên.
Sau này thì cũng đề nghị nhà nước là cái đợt tới này.
Thì cũng nhanh chóng để có một cái quyết định rõ.
Để cho anh em chúng tôi an tâm công tác.
Chúng tôi cũng rất mong Quốc hội.
Tới này thông qua cái luật để cơ sở có cái điều kiện.
Có cái phương tiện về cái luật, căn cứ vào luật.
Để mình hoạt động cho nó.
Cụ thể rõ ràng, đúng chức năng, đúng nhiệm vụ.
Hiện nay, tổ chức hoạt động nhiệm vụ của các lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đang được quy định ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Với nhiều hình thức khác nhau.
Và do nhiều cơ quan có thẩm quyền ban hành.
Đòi hỏi phải có hành lang pháp lý thống nhất, bảo đảm tính đồng bộ.
Trên cơ sở đó thì các chính quyền địa phương.
Cũng sẽ tháo gỡ được những bất cập khó khăn vướng mắc.
Mà lực lượng trực tiếp thực hiện nhiệm vụ ở cơ sở đang gặp phải.
Tình hình an ninh trật tự từ đó cũng sẽ được giữ vững.
Ổn định từ những bản làng thôn xóm.
Và để phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Thế Chi.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Bộ Công an.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Thế Chi đã dành thời gian cho vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, trước tiên thì đồng chí có thể cho biết là đánh giá của mình.
Về hoạt động của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở hiện nay như thế nào được không ạ?
Không chỉ là hiện nay.
Mà trong nhiều thập kỷ qua thì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó thì có công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, dân phòng.
Thì mặc dù là mỗi lực lượng.
Có cái ngày thành lập, thời gian thành lập khác nhau.
Tuy nhiên thì thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đều chung một cái nhiệm vụ là bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Trong thực tiễn hoạt động thì lực lượng này đã tham gia giải quyết rất nhiều vấn đề về an ninh trật tự ở cơ sở.
Ví dụ như đây là cái lực lượng mà giúp cho lực lượng chức năng trong công tác nắm tình hình.
Giải quyết tình hình.

Tham gia hòa giải mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Rồi là tham gia vận động.
Rồi truy bắt đối tượng truy nã ra đầu thú.
Trực tiếp mỗi khi có vụ việc về an ninh trật tự xảy ra.
Thì đây là cái lực lượng mà tiếp cận đầu tiên trong bảo vệ hiện trường.
Trong xử lý các tình huống.
Trong giải quyết những vụ việc về cháy nổ.
Cứu nạn cứu hộ.
Đây cũng là cái lực lượng mà rất quan trọng trong cái công tác tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành chính sách pháp luật nhà nước.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Như những phân tích của đồng chí thì rõ ràng là hiện nay khi mà chúng ta đã lực lượng công an đã bố trí công an chính quy về xã.
Thì cũng đã góp phần rất quan trọng trong việc là bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhưng như thế thì chúng ta cũng không thể phủ nhận được vai trò của các lực lượng như là dân phòng này.
Bảo vệ dân phố rồi là công an xã bán chuyên trách.
Chính là những lực lượng mà gần dân nhất, sát dân nhất.
Đó chính là lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đúng không ạ?
Và cũng có nghĩa là rất là cần thiết, đến bây giờ vẫn cần phải duy trì hoạt động của lực lượng này, đúng không ạ?
Đúng rồi. Mặc dù là Bộ Công an đã bố trí lực lượng công an xã chính quy.
Tuy nhiên thì lực lượng này vẫn chưa đủ.
Mặc dù là trong thời gian qua thì lực lượng này đã phát huy.
Công an xã chính quy đã phát huy rất tốt về công tác bảo đảm an ninh trật tự cơ sở.
Tuy nhiên để thực hiện.
Bảo đảm an ninh trật tự cơ sở có hiệu quả hơn nữa.
Cần thiết vẫn phải có lực lượng này tham gia.
Đây là cái lực lượng mà có thể nói là cánh tay nối dài của công an cơ sở.
Đây là cái lực lượng mà gần dân nhất, sát dân nhất, nắm chắc tình hình.
Sát tình hình dân nhất và sớm nhất.
Cũng là cái lực lượng mà tích cực tham gia giải quyết mọi vấn đề ở cơ sở.
Do vậy, mặc dù có lực lượng công an xã chính quy.
Chúng ta vẫn tiếp tục cần phải duy trì cái lực lượng.
Nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên trong quá trình hoạt động.
Khi mà chúng tôi đi thực hiện các chương trình, các phóng sự về lực lượng này.
Cũng có ghi nhận là trên thực tiễn.
Hoạt động của họ cũng gặp phải một số những cái khó khăn vướng mắc.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn những cái vấn đề còn tồn tại đó được không ạ?
Mặc dù lực lượng này thì của chúng ta đã hoạt động rất nhiều năm nay.
Rất đông đảo và phát huy rất hiệu quả.
Tuy nhiên thì thực tiễn thì cũng có những cái khó khăn.
Có những vướng mắc và những hạn chế nhất định.
Trong đó phải kể đến là về cái.
Chế độ chính sách, quy định về chế độ chính sách.
Thì vẫn còn có những cái bất cập.
Mà hiện tại bây giờ là chúng ta đang điều chỉnh bằng ba cái văn bản.
Đối với ba lực lượng này khác nhau.
Văn bản quy phạm pháp luật.
Chủ yếu là các cái văn bản dưới luật.
Theo đó thì cái chế độ chính sách cũng sẽ có những điều chỉnh khác nhau bằng các văn bản khác nhau.
Thực tiễn thì cái chế độ chính sách.
Còn rất nhiều eo hẹp, còn rất khó khăn.
Đặc biệt là.
Cái phụ cấp vẫn còn quá thấp.
Đối với các lực lượng này.
Cái thứ hai nữa là.
Cái khó khăn nữa thì mặc dù lực lượng cũng đã tham gia rất tốt, thế nhưng mà cũng có những hạn chế trong.
Xử lý các tình huống, những vụ việc nhất định.
Trong các cái tình huống mà đòi hỏi cái yêu cầu về cái.
Kỹ năng cao hơn.
Thì cái trình độ nhận thức cũng như là cái kiến thức của lực lượng này cũng còn đang không đồng đều.
Thế do vậy là cái việc thực hiện cũng sẽ có những nơi những lúc cũng chưa được thực sự là hiệu quả.
Thêm một vấn đề khó khăn nữa thì nhất là những cái địa bàn mà.
Vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo thì cái lực lượng này để mà hoạt động duy trì tốt.
Thì cũng đang gặp rất nhiều khó khăn về cơ sở vật chất, phương tiện.
Thế rồi là những cái điều kiện khác để hỗ trợ cho lực lượng này hoạt động cũng gặp rất nhiều khó khăn.
trên cơ sở những cơ sở vật chất phương tiện những điều kiện khác để hỗ trợ cho lực lượng này hoạt động cũng gặp rất nhiều khó khăn
khó khăn vướng mắc mà đồng chí vừa mới phân tích thì có thể thấy là.
Trong bối cảnh, trong cái điều kiện hoạt động mà không được thuận lợi như vậy thì.
Lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở vẫn có thể là phát huy được tốt cái vai trò của mình.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên là đồng chí có những cái kiến nghị như thế nào để có thể là nâng cao hơn nữa?
Hiệu quả hoạt động của lực lượng này không ạ?
Trước mắt thì cũng đề nghị là chúng ta đang tiếp tục để xây dựng và hoàn thiện.
Để có một cái văn bản luật về cái luật riêng gọi là luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì sau khi có cái luật này thì chúng ta mới có văn bản luật có giá trị pháp lý cao.
Để chúng ta điều chỉnh quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Thì ở trong đó có quy định kể cả về chế độ chính sách. Đấy, thì để đảm bảo cho lực lượng này hoạt động lâu dài và có hiệu quả.
Cái thứ hai nữa là cần.
Phải tiếp tục có sự chăm lo tích cực của các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là chính quyền các cấp.
Trong cái việc mà chăm lo rồi quan tâm đến đời sống tinh thần vật chất cũng như là chế độ chính sách, trang thiết bị, trụ sở làm việc.
Những điều kiện cần thiết để phục vụ cho lực lượng này hoạt động.
Thế và đặc biệt là được đông đảo quần chúng nhân dân ủng hộ lực lượng này.
Rõ ràng là việc duy trì hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Là rất cần thiết và khi mà chúng ta sớm có được một văn bản quy phạm pháp luật để điều chỉnh thống nhất các lực lượng này.
Thì chắc chắn là sẽ phát huy hơn nữa hiệu quả khi mà tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí ạ.